Nó đã nuốt đầu của hai em rồi, cho nên là tôi và đồng chí Cảnh là lao xuống thật nhanh hết mức có thể để đưa hai em vào bờ một cách an toàn. May mắn được thoát khỏi tử thần trong gang tấc, em Trần Thị Kiều Diễm và gia đình đã vô cùng xúc động, bày tỏ sự biết ơn sâu sắc về tinh thần hy sinh quên mình vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ công an. Khi mà rơi xuống hồ thì con rất là hoảng loạn và dần mệt hết hơi và anh chị sau đó thì kịp thời thì có các chú công an đến và cứu giúp. Con cảm ơn các chú công an và lực lượng y tế đã cứu giúp con. Dạ. Lúc đó cũng khoảng 9 giờ mấy rồi, trời rất là tối mà hồ nước thì sau những ngày mưa thì hồ nước rất là sâu.
Nhưng mà các anh công an đã dũng cảm lao xuống dòng nước để cứu được bé lên bờ. Tôi thấy rất là dũng cảm.
Những tấm gương dũng cảm, không ngại hiểm nguy để cứu người như Đại úy Đặng Quang Cảnh và Trung úy Nguyễn Thanh Tâm.
Đã và đang góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, vào ngày 25 tháng 11 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành chỉ thị 21.
Về thúc đẩy chuyển đổi số trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Hiện nay thì với việc cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội được triển khai, kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc quản lý nhóm đối tượng này.
Cũng như đảm bảo việc tổ chức.
Thực hiện hiệu quả các chính sách xã hội, tạo điều kiện để người dân tiếp cận các dịch vụ xã hội một cách thuận lợi.
Đặc biệt là chi trả không dùng tiền mặt.
Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về nội dung này, trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mô hình quản lý chương trình an sinh xã hội là một trong 43 mô hình điểm.
Nằm trong nhóm số hóa tạo lập dữ liệu dùng chung trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ cải cách thủ tục hành chính.
Việc triển khai mô hình này cũng mang lại giá trị tiện ích lớn.
Đó là phòng chống tội phạm trong lĩnh vực an sinh xã hội.
Bảo đảm số tiền chi trả đúng đối tượng, nhanh chóng, hạn chế tình trạng trục lợi, tham nhũng.
Và Thái Nguyên là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước triển khai mô hình chi trả chính sách an sinh xã hội.
Không dùng tiền mặt cho các đối tượng bảo trợ xã hội và bước đầu ghi nhận được những hiệu quả tích cực từ thực tiễn.
Vào đúng ngày 11 hàng tháng, ông Trần Phi Hùng sẽ nhận được khoản hỗ trợ là 360.000 đồng qua tài khoản cá nhân.
Đây là mức trợ cấp dành cho đối tượng người cao tuổi và ông Hùng là người đại diện nhận cho mẹ đẻ của mình.
Qua hơn một năm được nhận tiền trợ cấp theo phương thức này.
Ông Hùng đánh giá cao về tính tiện ích mang lại.
Khi mà tài khoản đã tạo lập qua ngân hàng ấy.
Thì hàng tháng thì trợ cấp sẽ chi trả theo cái hệ thống bắn vào số tài khoản mà tôi đăng ký.
Thì nó tiện lợi cái là bây giờ là hầu như là người ta không dùng tiền mặt mấy.
Mình mua bán các thứ là cho cụ, từ thức ăn rồi là thậm chí sữa các thứ là đều chi trả qua cái tài khoản này.
Còn đối với ông Nguyễn Ngọc Hiên.
Thương binh hạng 3 trên 4.
Giờ đây hàng tháng ông đã không phải lên trụ sở Ủy ban nhân dân phường để ký, nhận tiền trợ cấp.
Thay vào đó, số tiền sẽ được chuyển tự động vào tài khoản ngân hàng cá nhân mang tên ông.
Lúc đầu thì các ông cũng băn khoăn.
Thế nhưng mà khi hướng dẫn rồi các cháu chuyên môn ở trên lao động thương binh của văn hóa xã hội của phường.
Rồi hướng dẫn, rồi các cháu thanh niên nó hướng dẫn.
Thì sau khi các ông sử dụng nó thấy là nó hợp lý hơn.
Không phải đi.
mà nó không mất thời gian

Không mất thời gian. Cái phản ứng lúc đầu họ cũng không đồng ý, nhưng mà sau này khi mà tuyên truyền đến họ thì là họ mở tài khoản.
Và sau khi sử dụng cái tài khoản một thời gian thì họ lại thấy tiện ích hơn.
Thứ nhất là nhiều cụ khi mà cầm tiền đi mua đồ ấy thì sơ suất là hay bị đánh rơi.
Thế nhưng mà khi có tiền mặt, khi chuyển tiền tài khoản rồi thì họ không gặp cái trường hợp ấy nữa.
Thành phố Phổ Yên là một trong ba huyện thành phố được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên lựa chọn.
Triển khai thí điểm mô hình chi trả không dùng tiền mặt.
Đến đối tượng bảo trợ xã hội.
Đến nay, thành phố đã tạo lập tài khoản an sinh cho gần 7.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và thực hiện được việc chi trả trên 85% trợ cấp không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội, trên 60% đối tượng đối với người có công hàng tháng.
Đến nay thì phường Ba Hàng đã đạt được cái tỷ lệ tức là trên 95% cái người hưởng chế độ là đã chi trả qua tiền mặt.
Còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục là tuyên truyền vận động.
Và đặc biệt là chú trọng đến cái việc tạo.
Điều kiện cho các công dân mà chưa làm tài khoản thẻ đi cập nhật thông tin những căn cước công dân.
Hoặc là làm các thủ tục ủy quyền để làm sao để thuận tiện nhất.
Để cho người nhà có thể mở tài khoản thẻ lấy cho công dân được.
Ngay từ khi có kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh thì phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành kế hoạch triển khai trên địa bàn.
Và chỉ đạo tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị truyền thông.
Các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác.
Tuyên truyền đối với người dân về cái lợi ích của việc chi trả trợ cấp không dùng tiền mặt.
Tới các đối tượng được thụ hưởng chính sách cũng như toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Việc chi trả trợ cấp qua tài khoản đã góp phần bảo đảm chi trả kịp thời, nhanh chóng, công khai.
Minh bạch và tiết kiệm chi phí hành chính trong thực hiện chính sách an sinh.
Hoạt động của mô hình chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt được thiết lập theo cơ chế.
Cơ sở dữ liệu về các đối tượng được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Từ ngành lao động thương binh và xã hội sẽ kết nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư của Bộ Công an. Dữ liệu này sẽ được đối soát, xác thực và làm sạch.
Sau đó các cơ quan sẽ phối hợp với các đơn vị ngân hàng hoặc là nhà cung cấp dịch vụ thanh toán.
Tiến hành tạo lập tài khoản cho các đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội.
Việc triển khai thí điểm chi trả không dùng tiền mặt, đối tượng bảo trợ xã hội.
Không phát sinh thủ tục hành chính, không làm thay đổi quy trình xử lý.
Đối với công tác liên quan đến chi trả cho các đối tượng bảo trợ xã hội.
Mặt khác, việc chi trả theo phương thức tiện lợi này thì cũng làm tăng khả năng.
Tiếp cận dịch vụ thanh toán số của nền kinh tế.
Hiện nay Thái Nguyên có trên 41.000 người đang hưởng chính sách trợ giúp xã hội.
Tính đến ngày 14 tháng 10, Thái Nguyên đã triển khai tạo lập tài khoản an sinh xã hội.
Cho trên 25.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo, đạt 95,38%, tài khoản người có công đạt 79.
Và tài khoản cho các đối tượng trợ giúp xã hội đạt 79,9%.
Tại ba huyện thành phố được thí điểm thực hiện việc chi trả không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội đã đạt 82,9%.
Sau thí điểm, hiện đang được triển khai nhân rộng trên toàn tỉnh.
Đối với cái cơ quan quản lý nhà nước thì thứ nhất là đảm bảo là tiết kiệm thời gian, công khai minh bạch.
Và tiết kiệm về chi phí.
Nguồn nhân lực và đặc biệt là kiểm soát được cái quá trình tổ chức triển khai thực hiện trên hệ thống.
Đảm bảo cho tránh cái chuyện hiện tượng tiêu cực xảy ra.
Thời gian qua, việc số hóa dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, dữ liệu đối tượng bảo hiểm xã hội.
Và dữ liệu người có công với cách mạng đã được ngành bảo hiểm xã hội và ngành lao động thương binh.
Và xã hội tỉnh Thái Nguyên tích cực triển khai.
Trong đó, riêng ngành lao động thương binh và xã hội đã thực hiện quy trình 5 bước.
Với hai lần đối khớp, làm sạch trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với trên gần 139.000 dữ liệu, đạt 92,5%.
Việc số hóa dữ liệu được xem là nền tảng để xác định đúng đối tượng.
Cho việc thực hiện mô hình chi trả an sinh xã hội.
Để thực hiện cái nhiệm vụ của cái mô hình an sinh xã hội này thì chúng tôi đã phối hợp.
Với cơ quan công an tỉnh để ban hành cái kế hoạch liên ngành.
Để chỉ đạo công an các thành phố rồi các phường xã.
Phối hợp cơ quan bảo hiểm xã hội để rà soát những dữ liệu.
Mà người dân có cái thẻ bảo hiểm y tế đang quản lý để cập nhật cái căn cước công dân.
Để đồng bộ với dữ liệu của dân cư.
Và đến hiện tại thì chúng tôi đã đạt cái tỷ lệ là gần xấp xỉ 100%.
Việc chuyển đổi thói quen của người dân trước đây chỉ nhận tiền mặt.
Giờ sang không dùng tiền mặt cũng không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh đó, thực tế ghi nhận việc triển khai mô hình chi trả an sinh xã hội.
Không dùng tiền mặt cũng vẫn còn nhiều khó khăn cần tháo gỡ.
Về cơ sở vật chất, hạ tầng đường truyền.
Hiện tại là cái phần mềm bảo trợ xã hội đã kết nối trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.

Rà soát được trực tiếp lên phần mềm, không phải qua các bước quy trình nhiều. Thái Nguyên đặt ra mục tiêu từ nay đến cuối năm sẽ tiến hành lập tài khoản cho tất cả những người có công với cách mạng, người thuộc diện trợ giúp xã hội, hộ nghèo, cận nghèo để chi trả chế độ, trợ giúp nhằm tạo thuận lợi cho việc chi trả, tiếp nhận được nhanh chóng thuận lợi, qua đó đẩy mạnh tiến trình chuyển đổi số.
Thưa quý vị, cùng với Thái Nguyên thì hiện nay có một số địa phương khác như là Quảng Ninh.
Hà Giang, Thừa Thiên Huế cũng đang triển khai tốt việc thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Dưới hình thức không dùng tiền mặt.
Theo thống kê từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, thì hiện có 4,85 triệu đối tượng.
Hưởng chính sách an sinh xã hội thuộc ngành lao động quản lý.
Trong đó đã thực hiện việc chi trả qua tài khoản từ tháng 1 năm 2023 đến nay là trên 141,7 tỷ đồng.
Ngành bảo hiểm xã hội trong 6 tháng đầu năm nay cũng đã có trên 62% số người hưởng nhận.
Các chế độ bảo hiểm, trợ cấp.
Thất nghiệp qua tài khoản cá nhân. Mô hình hiện đại đã giúp cho việc tăng cường công tác.
Quản lý chính sách và đối tượng được tốt hơn, khẳng định quyền an sinh của người dân.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau trong công cuộc chuyển đổi số.
Từ đó góp phần phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin mời quý vị khán giả cùng tiếp tục theo dõi các tin tức thời sự.